Như vậy đến thời điểm này có thể khẳng định là chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp, góp phần vào thành công chung đó có sự nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong quá trình diễn ra sự kiện đối ngoại đặc biệt này, công tác bảo đảm an ninh an toàn đã được đặt ra ở mức cao nhất, đặc biệt nhất.
Với yêu cầu đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho đoàn được đặt ra ở mức cao nhất, đặc biệt nhất.
Ngay sau khi nhận thông tin về chuyến thăm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan như Ban Đối ngoại Trung ương.
Cục Hàng không Việt Nam, các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an để nắm thông tin, chương trình, tình hình và các vấn đề liên quan chuyến thăm.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn, vô hiệu hóa kịp thời mọi âm mưu đe dọa an ninh an toàn cho đoàn, đảm bảo các yêu cầu về nghi lễ đối ngoại theo quy định.
Xác định rõ khu vực trọng tâm trọng điểm, thường xuyên cập nhật tình hình, kịp thời bổ sung điều chỉnh phương án bảo vệ, bảo đảm hiệu quả và sát với thực tế.
Tổ chức diễn tập phương án di chuyển và bảo đảm an ninh an toàn mọi hoạt động của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc trong thời gian hoạt động tại Việt Nam.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tham dự và chủ trì tổ chức 8 cuộc làm việc với đoàn tiền trạm an ninh Trung Quốc để thống nhất các biện pháp công tác bảo vệ.
Tiếp tục khẳng định uy tín, vị thế của lực lượng cảnh vệ Việt Nam nói riêng và lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói chung, để lại hình ảnh đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.